Ngày 26 tháng 9 năm 1959, tiểu đoàn đã làm nên trận thủy chiến thần kỳ, đánh tan trung đoàn chủ lực của Ngụy.
Đây là trận thắng quan trọng cho phong trào đồng khởi toàn miền Nam năm một nghìn chín.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, tiểu đoàn 502 đã đánh bại chiến thuật hạm đội nhỏ trên sông của Mỹ, tiêu diệt 37 tàu.
Sau khi hòa bình thống nhất, tiểu đoàn 502 tham gia giúp nước bạn Campuchia.
Nhân dịp này, Bộ Chỉ huy Quân chủng tỉnh Đồng Tháp đã tới thăm và tặng quà cho các cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn 502 tại huyện Tân Hồng.